Tại Trung tâm Văn hóa tỉnh Sơn La, Ban Quản lý Dự án Di dân tái định cư Thủy điện Sơn La đã tổ chức lễ kỷ niệm 40 năm thành lập 17 tháng 9 năm 1976, 17 tháng 9 năm 2016 và đón nhận huân chương lao động hạng nhì.
Trải qua 40 năm xây dựng và phát triển, thực hiện nhiệm vụ công tác di dân, ổn định dân cư, phát triển kinh tế xã hội, xây dựng hai thủy điện lớn là Thủy điện Hòa Bình và Thủy điện Sơn La.
Ban quản lý dự án tái định cư của tỉnh Sơn La đã trực tiếp tham mưu, tổ chức thực hiện di chuyển, sắp xếp hàng chục nghìn hộ dân trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Ghi nhận thành tích trên, nhân dịp này Ban Quản lý Dự án Tái định cư Thủy điện Sơn La đã vinh dự được Đảng và Nhà nước tặng huân chương lao động hạng nhì, hạng ba cho tập thể và cá nhân.